Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư dự án đầu tư xây dựng tuyến đường bộ ven biển.
Có mục tiêu từng bước hoàn thành tuyến đường bộ ven biển theo quy hoạch.
Hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông trong khu vực, hình thành trục đường giao thông chính ven biển.
Để tạo điều kiện cho phát triển kinh tế xã hội, củng cố an ninh quốc phòng.
Tạo điều kiện thuận lợi trong xử lý các tình huống ứng phó với biến đổi khí hậu.